Miền Đông của Nam Bộ có nắng nóng diện rộng. Mực nước các sông ở Tây Nguyên biến đổi chậm, các sông Nam Bộ biến đổi theo thủy triều.
Từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 3, mực nước triều ở vùng ven biển phía đông của Nam Bộ duy trì ở mức cao.
Triều cường kết hợp sóng lớn trong thời kỳ này có khả năng ngập úng cho các vùng trũng thấp, ven sông, vùng ngoài đê bao trong khoảng thời gian từ sáng sớm và buổi chiều.
Ngay sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong năm thành phố chính trong ngày hôm nay.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 16 đến 21 độ.
Thành phố Vinh có mưa, nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Thành phố Huế nhiều mây, không mưa, nhiệt độ từ 21 đến 26 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 30 đến 35 độ.
Thưa quý vị, mới đây, vụ cháy xảy ra trên đỉnh Tà Pu Sử thuộc xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu đã thiêu rụi gần 110 hecta.
Ha rừng phòng hộ và rừng tự nhiên.
Theo lãnh đạo xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái cho biết.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 17 h 30 phút ngày năm tháng 3 trên đỉnh Tà Pu Sử.
Thuộc thôn Pá Khoang, xã Tục Đán.
Ngay sau khi nhận tin báo, lực lượng chức năng huyện Trạm Tấu và xã Túc Đán.
Huy động 200 người là cán bộ, nhân dân địa phương, lực lượng công an, quân đội.
Ban quản lý rừng phòng hộ và kiểm lâm để chữa cháy.
Bên cạnh đó, do khu vực bị cháy có độ dốc lớn, gió to, thảm thực vật khô nhiều.
nên ngọn lửa lan rộng, thiêu dụi gần 110 ha.
Trong đó có hơn 15 ha rừng phòng hộ và rừng tự nhiên.
Diện tích còn lại là bãi chăn thả, cỏ, lau lách.
Lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Xác minh nguyên nhân và mức độ thiệt hại để có biện pháp khắc phục xử lý.
Hiện tại, lực lượng chức năng xã Túc Đán vẫn túc trực tại hiện trường.
để theo dõi diễn biến, đề phòng lửa bùng phát trở lại.
Hiện khu vực phía tây của tỉnh Yên Bái thời tiết khô hanh.
Nhiều khu vực luôn ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm về cảnh báo cháy rừng.
Nguyên nhân là tình trạng băng tuyết, rét đậm, rét hại.
Làm thảm thực vật bị chết khô, gia tăng vật liệu dễ cháy.
Chuyển sang các thông tin về biến đổi khí hậu trên thế giới.
Mới đây, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp thuộc Liên Hợp Quốc.
Đã cảnh báo hiện tượng thời tiết Enino cùng với tình trạng hạn hán lan rộng.
Đang đặt ra nguy cơ ngày càng lớn đối với an ninh lương thực ở khu vực miền Nam châu Phi.
Trong báo cáo về triển vọng cây trồng và tình hình lương thực.
FAO cho biết, trong thời gian mùa hè ở Nam bán cầu từ giữa tháng 11 năm 2023 đến tháng 2 vừa qua.
Các vùng trồng trọt chính ở Malawi, Mozambique, Namibia, Zambia và Zimbabwe.
Chỉ nhận được khoảng 80% lượng mưa so với mức trung bình.
Đáng chú ý trong tháng 2, thời điểm mà lượng nước tưới có tác động lớn nhất đến năng suất cây trồng.
Lượng mưa ghi nhận ở mức thiếu hụt đáng kể.
Theo báo cáo được xuất bản 3 lần một năm này, nhiệt độ cao hơn mức bình thường.
và lượng mưa phân bổ thất thường đã khiến tình hình an ninh lương thực ở khu vực Nam châu Phi trở nên tồi tệ hơn.
Sản lượng ngũ cốc ở khu vực dự báo sẽ giảm trong năm nay, làm tăng nhu cầu nhập khẩu.
Nam Phi, nhà sản xuất ngũ cốc lớn nhất khu vực, cũng đã phải hứng chịu lượng mưa ít.
và nhiệt độ cao trong 2 tháng đầu năm nay có nguy cơ làm giảm sản lượng ngô so với năm ngoái.
Theo FAO, việc mua thực phẩm có thể tiếp tục bị ảnh hưởng do thu nhập của người dân ở khu vực nông thôn giảm.
Và giá cả có thể tăng do áp lực nguồn cung.
Cơ quan Liên Hợp Quốc cho biết tình hình trở nên trầm trọng hơn do đồng nội tệ ở một số quốc gia trong khu vực trượt giá.
Khiến chi phí sinh hoạt tăng cao.
Cuối tháng trước, Zambia đã chính thức ban bố tình trạng thảm họa quốc gia do hạn hán nghiêm trọng ảnh hưởng đến lĩnh vực nông nghiệp.
Hiện tượng Enino xảy ra một cách tự nhiên trong mỗi 2 đến 7 năm, thường làm tăng nhiệt độ bề mặt trái đất trong năm tiếp theo sau khi hiện tượng này phát triển.
Tổ chức Khí tượng Thế giới nhấn mạnh, hiện tượng El Nino xảy ra chủ yếu do tác động của biến đổi khí hậu, vốn đang diễn ra nhanh chóng.
Tuy nhiên, thế giới có thể chưa chứng kiến phần lớn tác động của Enino cho đến năm 2024.
Cho đến thời điểm này, năm 2016 được ghi nhận là năm nóng kỷ lục do ảnh hưởng của El Nino.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trung Bộ nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác, phía Nam có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, có nơi dưới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 19 đến 22 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi trên 23 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ, riêng vùng núi có mưa, mưa rào và có nơi có rông, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 18 đến 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, phía Bắc có mưa nhỏ rải rác, phía Nam có mưa vài nơi. Gió Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, phía Bắc trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, phía Nam có nơi trên 20 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 20 đến 23 độ, phía Nam từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 29.
chín ba mươi hai độ, phía Nam có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ cao nhất từ hai mươi đến hai mươi ba độ phía nam có nơi trên ba mươi bốn độ
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi bốn đến hai mươi bảy độ nhiệt độ cao nhất từ ba mươi hai đến ba mươi năm độ riêng miền đông từ ba mươi năm đến ba mươi bảy độ
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 2 đến 3 m.
Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1,5.
Đến 2,5 m. Đến đây.

Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 11 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.